Hôm nay ngày 3 tháng 12, trạm thu phí BOT Cai Lậy Tiền Giang tiếp tục phải xả trạm vào lúc 11 giờ 30 phút do sức ép lớn từ phía các tài xế.
Tính từ thời điểm hoạt động trở lại vào lúc 9 giờ 30 phút sáng ngày 30 tháng 11 cho đến nay, trạm đã phải xả cửa lên đến trên 10 lần.
Nhốn nháo, hỗn loạn là những hình ảnh thường xuyên xảy ra tại BOT Cai Lậy Tiền Giang.
Lúc 11 h 30 ngày 3 tháng 12, một số tài xế đã dừng xe tại trạm và chất vấn nhân viên thu vé về việc tại sao lại thu phí đường tránh trên tuyến quốc lộ 1.
Đỉnh điểm đã có tài xế rời khỏi vô lăng để xe dừng giữa trạm.
Hàng tốp xe dài phía sau bấm còi inh ỏi vì không được di chuyển.
Đoàn xe kéo dài hàng trăm mét.
Sau những chiêu như dùng tiền lẻ mệnh giá 100 đồng để thanh toán số tiền 25.000 đồng mua vé.
Dùng tiền mệnh giá lớn 500.000 đồng để kéo dài thời gian trả lại tiền.
Của nhân viên.
Yêu cầu đổi vé qua trạm vì tài xế cho rằng vé bị gạch xóa.
BOT Cai Lậy Tiền Giang đã huy động được một số lượng lớn tiền mệnh giá 100 đồng để giải quyết vấn đề của tài xế khi yêu cầu trả lại 100 đồng.
Phân làn chuyển hướng cho xe tránh tình trạng ùn tắc kéo dài.
Đến thời điểm hiện tại, tài xế lại cho dừng xe lại tại điểm thu vé để chất vấn nhân viên về vấn đề thu tiền vé tuyến tránh.
Nhưng BOT lại đặt tại quốc lộ 1.
tính đến thời điểm mười một h ba mươi phút trưa ngày ba tháng mười hai
Tháng 12, trạm này đã.
Phải xả tới hơn 10 lần.
Cao điểm nhất là vào chiều ngày hôm qua ngày 2 tháng 12.
Sau khi bị áp lực lớn khiến giao thông ùn tắc, trạm tiếp tục xả.
Sau khi xả trạm xong, tình hình ổn định.
Chỉ 10 đến 15 phút sau, trạm lại tiếp tục hoạt động.
Tình trạng trên lặp đi lặp lại nhiều lần.
Theo quan điểm của lãnh đạo BOT Cai Lậy Tiền Giang.
Sẽ không dừng thu phí, mà nếu bị ùn tắc thì xả, xả xong tiếp tục thu.